Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối tượng Lương Hoài Nam, trú tại xã Quảng Hòa, huyện Đắk Lông, tỉnh Đắk Nông.
Để điều tra về tội giết người.
Do muốn níu kéo tình cảm với chị Ma Thị Oanh nên anh Nguyễn Văn Chính đã hẹn gặp chị Oanh.
Nhưng chị Oanh không đồng ý nên đã nhờ em trai là Ma Văn Hoài và người cháu là Lương Hoài Nam can ngăn.
Sau đó Hoài đã bị Chính cầm dao rựa chém hai nhát vào người.
Khi hai người ẩu đả, con dao rơi xuống đất, thấy vậy Nam đã chạy đến cầm lên chém liên tiếp.
Nhiều nhát vào vùng đầu, mặt, tay và chân anh Chính.
Gây án xong, Nam vứt bỏ hung khí tại hiện trường rồi đi về nhà.
Anh Chính được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu với tỷ lệ thương tật là 23.